Là một trong những lễ hội sớm nhất khu vực phía Bắc dịp đầu năm mới, hội rước pháo làng Đồng Kỵ năm nay vẫn luôn được người dân địa phương duy trì, cùng mong muốn tái hiện lại những nét đẹp văn hóa truyền thống, mang lại sự tươi vui phấn khởi cho người dân Đồng Kỵ nói riêng và người dân cả nước nói chung trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Lễ hội này diễn ra trong suốt 3 ngày, từ sáng mùng 4 đến hết mùng 6 tháng Giêng âm lịch hàng năm và thu hút hàng nghìn khách du lịch đến tham quan.
Những tiếng trống, tiếng kèn, tiếng hò reo của thanh niên trong làng từ lâu đã trở nên rất quen thuộc với người dân làng Đồng Kỵ, tỉnh Bắc Ninh vào mỗi sáng mùng 4 Tết.
Bởi đây chính là dấu hiệu bắt đầu lễ hội rước pháo làng Đồng Kỵ, truyền thống của địa phương này.
Lễ hội được tổ chức linh đình nhằm tái hiện lại chiến công hiển hách đánh giặc của Thánh Thiên Cương, vị tướng được dân tôn thờ làm Thánh Hoàng làng.
Khi tướng của ta đánh giặc trở về.
Dân làng có tổ chức quấn pháo và rước pháo.
Rước pháo là tập trung ở một cái khu đình lớn, gọi là đình làng ấy, để tất cả đấy ra ăn mừng khi chiến thắng trở về.
Đúng 9 giờ sáng, pháo được rước từ nhà truyền thống gia đình trong sự gieo hò hô vang của dân làng và sự háo hức của người du khách thập phương.
Hai quả pháo trong lễ rước năm nay được làm tượng trưng bằng gỗ và sơn son thếp vàng.
Dài khoảng 6 mét với đường kính hơn 60 cm, nặng 600 kg.
Thân pháo được chạm trổ hình long lân quỳ phụng.
Tiếng pháo tựa như tiếng sấm của đất trời và ước nguyện năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Mình mỗi năm thì tham gia vào lễ hội này cảm thấy là háo hức, phấn khởi nên nhân dân quyết tâm để giữ gìn cái tinh thần này.
Năm ngoái, lễ hội rước pháo làng Đồng Kỵ chính thức được nhà nước công nhận là di sản văn.
Hóa phi vật thể. Vì vậy, người dân và chính quyền địa phương càng quyết tâm để lưu giữ nét đẹp truyền thống của lễ hội này.
Chúng tôi là những người thay mặt cho ban lễ hội quyết tâm đẩy mạnh những cái ý thức để bảo vệ và đưa ra trong toàn quốc và cũng có thể đưa ra toàn thế giới.
Năm nay chúng tôi sẽ cố gắng làm hoàn thành tốt mọi.
Lễ hội không chỉ thể hiện sự uy vũ, sức mạnh và tinh thần bất khuất của người dân Việt Nam mà còn đem đến niềm vui, hứng khởi đầu xuân mới cho dân làng Đồng Kỵ cũng như du khách trong và ngoài nước.
Ban tổ chức đã chuẩn bị chú đáo bảo đảm tình hình an ninh trật tự và giữ gìn môi trường sạch đẹp, tạo ấn tượng tốt trong lòng du khách đến dự lễ hội.